Chiều qua 21 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố.
Tống đạt các quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam nhiều đối tượng là các cán bộ, nguyên cán bộ.
Vì vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Theo đó, những đối tượng bị bắt giam là cán bộ và nguyên cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường quận Bình Thủy.
Gồm Lê Văn Vũ hiện đang là phó trưởng phòng, Huỳnh Trung Thanh, Lê Hồng Khánh đều đang là chuyên viên.
Và Trần Tuấn Anh, nguyên là chuyên viên.
Bốn người này bị bắt về hành vi chuyển mục đích sử dụng đất trái quy định của pháp luật, phạm vào tội vi phạm.
Các quy định về quản lý đất đai theo điều 229 Bộ luật Hình sự.
Trước đó, thanh tra thành phố Cần Thơ đã có kết luận chỉ ra công tác quản lý nhà nước về đất đai trên địa bàn.
Quận Bình Thủy trong thời gian qua có nhiều sơ hở yếu kém.
Trong đó có việc cho phép điều chỉnh loại đất, chuyển mục đích sử dụng đất sai quy định, tách thửa chia lô.
Bán nền xây dựng nhà không phép, san lấp kênh rạch, lấn chiếm, hình thành nhiều khu dân cư tự phát có cơ sở hạ tầng thấp kém.